Quỹ Cộng đồng Phòng tránh thiên tai đã tổ chức lễ nghiệm thu bàn giao thiết bị đo mưa tự động.
Thiết lập mạng đo mưa phục vụ cảnh báo sớm lũ lụt tại cộng đồng một số tỉnh phía Bắc giai đoạn 1 năm hai nghìn hai mươi.
Dự buổi lễ có đồng chí Phan Diễn, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Quỹ cộng đồng phòng tránh thiên tai.
Thực hiện chương trình lắp đặt thiết bị đo mưa tự động giai đoạn 1 năm hai nghìn.
Quỹ đã đầu tư cho 8 tỉnh Hà Giang, Lai Châu, Yên Bái, Tuyên Quang, Bắc Kạn, Thái Nguyên, Phú Thọ, Bắc Giang.
Đến nay, việc triển khai lắp đặt đã hoàn thành với tổng số 90 trạm trên 90 xã.
Dữ liệu đo mưa sẽ được cập nhật trên hệ thống chuyên dùng để đo mưa tự động của mỗi tỉnh.
Và đã được các cơ quan địa phương khai thác nhằm mục đích phòng chống thiên tai như cảnh báo sớm mưa lũ.
Hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra và dự báo phục vụ sản xuất nông nghiệp.